Trang web chính thức của Viện Vật lý Địa cầu phát đi thông tin về một trận động đất có độ lớn 3,9 độ Richter vừa xảy ra tại huyện Nam Trà My.
Theo đó, tâm chấn động đất có độ sâu chấn tiêu 10 km xảy ra tại khu vực kể trên lúc 11 giờ 20 phút cùng ngày.
Cũng trong ngày, ông Hồ Quang Bửu, Chủ tịch UBND huyện Nam Trà My xác nhận trận động đất gây rung chuyển lớn tại khu vực nước xa.
Giáp danh giữa hai huyện Nam Trà My và Bắc Trà My, hiện chưa có ghi nhận thiệt hại.
Các cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục theo dõi ảnh hưởng của trận động đất này.